Theo Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO, mặc dù trong tuần vừa qua số lượng các ca nhiễm mới ở Trung Quốc đã ổn định.
Song không nên quá chủ quan vì dịch bệnh này có thể diễn biến theo bất cứ hướng nào.
Chính vì vậy mà WHO vẫn phải đưa ra khuyến cáo nghiêm khắc là còn quá sớm để nói liệu dịch bệnh COVID-19 đã đạt đỉnh hay chưa.
Hoặc khi nào có thể chấm dứt được dịch bệnh này.
Trong khi đó, WHO cũng cho biết là hiện tại đã có 4 loại vaccine ngừa nCoV đang trong quá trình thử nghiệm.
Những loại vaccine đầu tiên chống COVID-19 sẽ bắt đầu được thử nghiệm trên người sau khoảng 3 đến 4 tháng nữa.
Đó là tình hình thế giới, còn tại Việt Nam thì trường hợp thứ 16 nhiễm bệnh đã được ghi nhận.
Bệnh nhân là nam, 50 tuổi, trú tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Con gái của bệnh nhân này là một trong số 8 người đã đi từ Vũ Hán về.
Trước đó cũng đã lây bệnh cho mẹ và một người chị em gái trong gia đình.
Hay nói cụ thể hơn đó là trong gia đình bệnh nhân thứ 16 có 4 người thì có tới 3 người đều mắc bệnh.
Sau khi xác định vợ và hai con gái bệnh nhân bị mắc bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã đưa 5 bệnh nhân vào danh sách người tiếp xúc gần, được cách ly và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Trong quá trình theo dõi, bệnh nhân không có biểu hiện sốt, ho hay khó thở.
Tuy nhiên đến ngày 11 tháng 2 thì bệnh nhân đã cảm thấy mệt mỏi thoáng qua.
Được cán bộ y tế ghi nhận, lấy mẫu và gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Như vậy, hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại phòng khám đa khoa Quang Hà.
Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc và trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Tính đến thời điểm này thì Việt Nam đã có 16 người nhiễm bệnh và riêng tỉnh Vĩnh Phúc có 11 trường hợp.
Bảy trường hợp đã khỏi bệnh.
Xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc là nơi ghi nhận tới 6 trường hợp.
Để dập dịch, ngay trong chiều tối ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định cách ly.
Phong tỏa xã Sơn Lôi trong 20 ngày kể từ ngày 13 tháng 2 đến ngày 3 tháng 3.
Và ngay lập tức thì Công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã xây dựng phương án kiểm soát, phong tỏa, cách ly.
Bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ phòng chống dịch bệnh tại địa bàn xã.
Tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã huy động lực lượng công an, quân sự, y tế, cán bộ xã, thôn thành lập 12 chốt kiểm soát.
Trên các tuyến đường ra vào xã 24 trên 24 giờ.
Nhiệm vụ của các chốt là phun thuốc khử trùng, xử lý y tế, tuyên truyền giải thích cho người dân ra vào khu vực cách ly.
Về cách phòng chống dịch bệnh, không cho người phương tiện không có nhiệm vụ ra vào địa bàn xã.
Xác định danh tính các trường hợp nghi nhiễm bệnh ra vào địa bàn xã.
Báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch để có biện pháp theo dõi, quản lý.
Ngoài lực lượng tham gia nhiệm vụ tại các chốt, Công an tỉnh Vĩnh Phúc còn huy động 100 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia các tổ kiểm tra, tuần tra vũ trang khép kín tại địa bàn, sẵn sàng hỗ trợ cho các chốt kiểm soát khi có yêu cầu.
Xã Xuân Lôi thì đã được Ủy ban nhân dân tỉnh, ban chỉ đạo tỉnh, chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh là xác định là khu vực phong tỏa cách ly.
Vì vậy công an tỉnh cũng đã phân công các lực lượng để mà tham gia thành lập các cái chốt.
Với mục đích là để cách ly, hạn chế các sự ra vào cái khu vực có vùng dịch.
Sáng ngày 13 tháng 2, lãnh đạo Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đến các điểm chốt.
Để kiểm tra và chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác hậu cần y tế.
Nhằm đảm bảo các điều kiện ăn nghỉ sinh hoạt cho số cán bộ chiến sĩ tham gia phương án trực chốt.
Nhiệm vụ của chúng tôi được phân công là cái thứ nhất là tuyên truyền cho quần chúng nhân dân hiểu.
Rõ được cái tác hại và cái hậu quả của cái dịch viêm đường hô hấp.
Thế và đồng thời là tuyên truyền đến mọi người.
Có ý thức để tự phòng và hai nữa là cũng cách ly, không để bệnh dịch nó lây lan ra.
Đồng thời là chúng tôi sẽ ngăn chặn không để cho các phương tiện và người qua lại các khu vực cách ly.
Trước tiên là làm đảm bảo phục vụ cho người dân, tránh cái dịch lây lan cho toàn dân.
Trước tiên là cũng trong đó là có y tế tuyến cơ sở, tức là hàng đầu.
Chúng tôi cũng giám sát và cũng.
Chốt chặn là đến ngày hôm nay cũng là 5 ngày rồi. Đấy.
Thế là cũng rất là vinh dự được ở trên, tức là tỉnh, gần thì là công an, bên quân đội.
Cùng các sở ban ngành để mà phối hợp cùng với địa phương để mà phòng chống dịch.
Trong thời gian cách ly, người dân xã Sơn Lôi sẽ được hỗ trợ toàn bộ tiền ăn và nhu yếu phẩm cần thiết.
Việc thành lập các chốt kiểm soát dịch bệnh không ảnh hưởng nhiều đến cuộc sống.
Sinh hoạt, các hoạt động khác của người dân địa phương.
Đối với chúng tôi và toàn thể nhân dân thì cũng xác định được đây là một cái bệnh dịch rất là nguy hiểm.
Và lây lan rất là nhanh trong cộng đồng.
Người dân hoàn toàn là nhất trí và cũng ủng hộ theo chủ trương cũng như quyết định của tỉnh.
Lập chốt chặn chống dịch này của xã và được Đảng và Nhà nước đều quan tâm đến.
Nhưng ngược lại về chốt dịch thì nhất trí.
Nhưng ngược lại về đời sống sinh hoạt của bà con.
Đi lại nó vất vả, thế nhưng để bệnh nó đỡ bùng phát sang bên ngoài thì chúng tôi cũng nhất trí.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 2, Bộ Y tế đã chuyển vật tư, hóa chất phòng chống dịch covid mười chín.
Và cử tổ công tác thường trực 24/7 phòng chống dịch hỗ trợ tỉnh Vĩnh Phúc.
Quyết tâm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công tác phòng chống dịch bệnh đang được triển khai ráo riết trên cả nước.
Đặc biệt là tại các khu công nghiệp, khu kinh tế trọng điểm.
Nơi đang có rất nhiều người nước ngoài sinh sống và làm việc.
Tại công ty Formosa Hà Tĩnh, những công nhân Trung Quốc quay trở lại làm việc.
Ở công ty sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán đều đang được giám sát chặt chẽ.
Công ty Formosa, tỉnh Hà Tĩnh hiện có khoảng gần 1.000 công nhân là người Trung Quốc.
Trong đó còn hơn 200 công nhân Trung Quốc chưa quay trở lại Việt Nam làm việc.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Công ty Formosa đã bố trí hàng chục điểm đo thân nhiệt trong khu vực.
Nơi làm việc của các công nhân, kiểm soát chặt chẽ 100% công nhân, khách hàng khi tới làm việc.

của gần một công nhân trung quốc làm việc
Cơ quan y tế cũng yêu cầu công ty Formosa nắm cụ thể địa chỉ sinh hoạt của gần 1.000 công nhân Trung Quốc làm việc. Sau ngày 15 tháng 2, nếu tất cả công nhân Trung Quốc đã quay trở lại làm việc.
Thì phải có khu ký túc riêng để theo dõi, cách ly 14 ngày.
Nếu không có vấn đề gì mới quay trở lại làm việc.
Chúng tôi cũng thường xuyên một ngày một lần là kiểm tra thân nhiệt của họ.
Để giám sát theo dõi sức khỏe, đồng thời cũng kê khai đầy đủ các thông tin.
Để rồi theo dõi.
Đặc biệt là thị xã đã thành lập cái tổ.
Theo dõi giám sát di động để phục vụ ngay trực tiếp tại địa điểm.
Nếu như có thân nhiệt biến động thì sẽ có hỗ trợ y tế kịp thời.
Cùng với đó, các lực lượng chức năng đã liên tục kiểm tra các điều kiện y tế.
Tại các cơ sở lưu trú tại quanh khu vực công ty Formosa.
Nơi có nhiều người Trung Quốc đang lưu trú.
Kết quả cho thấy đang có sức khỏe ổn định.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo công an thị xã Kỳ Anh.
Và các phòng nghiệp vụ có liên quan tự cử các tổ công tác.
Thường xuyên soát xét địa bàn.
Để quản lý người nước ngoài và những người đến từ vùng dịch.
Để cùng với cấp ủy chính quyền địa phương của thị xã Kỳ Anh.
Tiến hành cách ly và đảm bảo an toàn cho người dân.
Cũng như những người đến từ vùng dịch theo đúng quy định.
Thì thiết lập các cái khu cách ly cũng như là làm tốt cái công tác truyền thông.
Rồi thì bảo hộ lao động cho cán bộ công nhân của khu kinh tế.
Trong quá trình lao động sản xuất.
Thì đáp ứng được các yêu cầu về phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục giám sát chặt chẽ.
Các công nhân Trung Quốc đang sinh sống và làm việc tại Formosa.
Và đề ra các phương án xử lý khi có những trường hợp nghi nhiễm bệnh xảy ra.
Sau Tết, các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trở lại hoạt động sản xuất.
Chính quyền các địa phương đã phối hợp chặt chẽ với các khu chế xuất.
Khu công nghiệp để rà soát người lao động.
Ở những vùng có nguy cơ.

ngay từ những ngày đầu công nhân trở lại làm việc
toàn bộ người đến từ vùng dịch như các kỹ sư chuyên gia
đến từ trung quốc đài loan đều được cách ly theo dõi
để đảm bảo an toàn
Khu công nghiệp Vĩnh Lộc, quận Bình Tân, tp hcm.
Công tác phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp được triển khai.
Ngay từ những ngày đầu công nhân trở lại làm việc.
Toàn bộ người đến từ vùng dịch như các kỹ sư chuyên gia.
Đến từ Trung Quốc, Đài Loan đều được cách.
Ly theo dõi để đảm bảo an toàn.
tại khu công nghiệp vĩnh lộc quận bình tân tp hcm
Về công tác danh sách những người lao động mà có.
Về phía khu công nghiệp thì khi nhận được tất cả.

Bằng những cái thông báo, bằng.
Những cái banner nội bộ dán từng vị trí để mà yêu cầu là đeo khẩu trang khi những tiếp xúc đông người.
Thứ hai nữa là rửa tay, cán bộ nhân viên phải rửa tay thường xuyên, vệ sinh bằng tất cả các được trang bị.
Và kiểm soát nhiệt độ, tránh không để những người có biểu hiện sốt, ho đi vào làm việc và báo với cơ sở y tế gần nhất theo cái phối hợp giữa khu công nghiệp.
Mỗi ngày là định kỳ á, mình có cái hệ thống mà lối thang bộ nó có cái thang, có cái quạt tăng áp á, là hàng ngày là cứ khoảng 1,5 tiếng tới 2 tiếng là sẽ cho vận hành cái quạt tăng áp để mà đối lưu cái không khí cho nó tạo cái thông thoáng.
Và nhất là cái nhiệt độ mà của hệ thống điều hòa máy lạnh á, là lúc nào cũng phải là trên 25, 26 độ C trở lên.
Bên cạnh kiểm soát tại các công ty nơi làm việc bằng cách đo thân.
Nhiệt, đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn. Khu công nghiệp Vĩnh Lộc cũng thực hiện các biện pháp xịt khử trùng tại khu lưu trú công nhân.
Vận động thân nhân lao động thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Sử dụng tất cả những cái biện pháp để bảo đảm an toàn mà hiện có ở tại khu lưu trú.
Phục vụ cho cái công tác là quản lý các cái nguồn lây nhiễm, phát hiện và cảnh báo, dự báo những cái vấn đề.
Có thể gây ra cái lan tràn dịch bệnh.
Khu lưu trú cũng có cái cơ chế là để cố gắng làm sao mình phát hiện sớm nhất các cái biểu hiện của người ra vào khu lưu trú.
Mà nếu có biểu hiện bệnh là sẽ thực hành cách ly và chữa trị theo đúng cái tinh thần chỉ đạo của ban tổng giám đốc công ty. Thì.
Ở nhà thì cũng vẫn thu xếp để cho gia đình, thì mình cũng ráng làm sao mà để nó vừa công việc ổn định.
Tốt thì đáp ứng được cái công việc mà cũng giữ bé được thì hai vợ chồng phải sắp xếp.
Hiện tại công tác phòng chống dịch tại các khu công nghiệp, khu chế xuất trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đều đặc biệt chú trọng.
Nhất là các công ty có người đến từ vùng dịch diễn biến phức tạp.
Quy chế phối hợp báo cáo với chính quyền địa phương được thực hiện một ngày ba lần để kịp thời xử lý các tình huống.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch bệnh viêm phổi cấp, các loại hình kinh doanh dịch vụ đặc thù tập trung đông người trở nên vắng vẻ.
Các doanh nghiệp đã phải thực hiện nhiều giải pháp để níu chân khách hàng, ổn định doanh thu.
Để tạo sự tin tưởng cho khách hàng, các công ty doanh nghiệp ngành dịch vụ đều trang bị khẩu trang y tế, nước rửa tay.
Và thiết bị đo nhiệt độ cho nhân viên và khách hàng khi giao dịch tư vấn.
Đây là một trong những giải pháp để phòng chống sự lây lan của dịch viêm phổi cấp.
Cũng như giữ chân người sử dụng dịch vụ trong bối cảnh đầy khó khăn.
Đọc qua nhiều báo ấy, như là mùa dịch này là đang phát triển nhiều thì cũng đi sợ đi ra ngoài đồ này kia làm thẩm mỹ.
Nhưng mà bây giờ nhu cầu như vậy rồi thì mình phải tranh thủ mình đi làm.
Thì tới đây thì mọi người cũng hướng dẫn cho mình đeo khẩu trang ấy, rồi xong rồi rửa tay.
Sát khuẩn trước khi vào phòng tư vấn.
Thì vào phòng thì chị có mở đèn UV sẵn rồi, xong đó thì tắt cho mình vào tư vấn.
Xong một lúc sau ra thì thấy mọi người là có bật lên ấy để khử khuẩn thì mình thấy cũng khá an tâm.
Bên cạnh những biện pháp thông thường theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Những nơi đón tiếp khách của thẩm mỹ viện Xuân Trường được gắn thêm đèn chiếu tia UV.
Để diệt khuẩn không khí.
Đây là thiết bị được sử dụng rộng rãi tại toàn bộ các bệnh viện của Việt Nam để khử trùng tránh lây nhiễm.
Tia cực tím nó không phải là chỉ diệt virus không, nó còn diệt vi khuẩn và nó còn diệt cả được cả vi nấm.
Và ngày hôm nay tia cực tím được sử dụng trong các phòng mổ này, các phòng sạch này.
Và người ta được sử dụng để diệt khuẩn trong nước.
Thực ra đây là một cái loại đèn chuyên dụng, nếu các quý vị muốn mua thì quý vị phải vô các cái điểm.
Mà bán các cái trang thiết bị y tế.
Cái đèn cực tím nó là một cái trang thiết bị đặc biệt, nó không có phù hợp.
Hoặc là nếu mà sử dụng trong gia đình, quý vị phải được cái sự hướng dẫn của các cái chuyên gia.
Tại vì cái tia cực tím á, nó có thể hại mắt và hại da của chúng ta.
Do đó chúng ta khi sử dụng là chúng ta không được có cái người ở trong phòng.
Diễn biến phức tạp của dịch bệnh đã tác động tiêu cực đến sự phát triển của kinh tế.
Các doanh nghiệp đang đau đầu để tìm các giải pháp giữ chân khách hàng.
Bên cạnh dịch vụ chất lượng.
Việc đảm bảo an toàn trong mùa dịch sẽ phần nào lấy lại được niềm tin của khách, giảm thiểu được thiệt hại về doanh thu.